Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức tổng kết 15 năm thực hiện phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa trên địa bàn thành phố, giai đoạn từ năm 2000 đến năm 2000.
Qua hơn 15 năm thực hiện, phong trào đã góp phần xây dựng người tốt, việc tốt, hình thành nhân cách con người trong xây dựng đời sống văn hóa đô thị văn minh ở cơ sở.
Góp phần nâng cao vai trò, vị trí của các gia đình trong xây dựng đời sống văn hóa, đời sống kinh tế xã hội.
Các phong trào đã đi sâu vào đời sống của nhân dân và huy động được sự tham gia của các ngành, các cấp, cả hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân.
Hình thành nên một thành phố Hồ Chí Minh năng động, sáng tạo nhưng rất đậm nét nghĩa tình.
Cũng nhân dịp này, Ủy ban Nhân dân thành phố đã trao tặng bằng khen cho 24 gia đình và 72 tập thể tiêu biểu đã có thành tích trong phong trào góp phần xây dựng thành phố văn minh, hiện đại, nghĩa tình.